Tỉnh Cà Mau có tổng diện tích đất lâm nghiệp là trên 164.600 ha.
Từ khi thực hiện chủ trương xã hội hóa trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Đến nay Cà Mau đã giao cho hơn 5.000 hộ gia đình cá nhân sử dụng và khai thác.
Trên 21.600 hectare diện tích rừng và đất lâm nghiệp.
Nhờ vậy mà nhiều hộ dân đã thoát nghèo, vươn lên làm giàu.
Những năm gần đây, khi giá trị lâm sản ngày càng tăng.
Người dân có thêm nguồn thu lợi khá cao.
Bình quân mỗi hectare rừng tràm có giá bán từ 150 triệu đến 170 triệu đồng một hectare.
Rừng trồng quảng canh, rừng đước khoảng 250 triệu đến 300 triệu một hectare.
Đã mang lại thu nhập ổn định cho nhiều hộ dân.
Tuy nhiên, quản lý nhà nước về công tác giao đất, giao rừng ở địa phương và cấp cơ sở.
Chưa thường xuyên, thiếu chặt chẽ trong việc tổ chức thực hiện.
Giám sát, đánh giá hiệu quả sử dụng rừng sau khi giao.
Trong khi nhiều hộ dân sử dụng đất chưa đúng mục đích, sai quy hoạch.
Và chưa chú trọng bảo vệ và phòng cháy chữa cháy rừng.
Cũng như thiếu chủ động trong việc xin cấp và cấp đổi mới giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.